Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, chiều nay, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức họp mặt mừng Đảng mừng Xuân.
Dự buổi gặp mặt có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của Văn phòng Trung ương Đảng trong năm vừa qua, với khối lượng công việc lớn, yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao nhưng đã hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Trong.
đồng chí nguyễn phú trọng tổng bí thư nguyễn phú trọng
Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Quốc hội, chuẩn bị tốt các báo cáo phục vụ lãnh đạo chủ chốt làm việc định kỳ hàng tháng.
Góp phần nâng cao chất lượng và phát huy hiệu quả cơ chế làm việc này.
Tổng Bí thư cũng đánh giá cao nhiệm vụ xây dựng thẩm định các đề án.
Báo cáo trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư được thực hiện ngày càng chất lượng hơn.
Nhiều góp ý tham mưu được ghi nhận, đánh giá tốt.
Các nội dung kết luận hội nghị, các cuộc làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Lãnh đạo chủ chốt được thực hiện ngay, xây dựng văn bản ban hành sớm.
Đây là nỗ lực đáng ghi nhận trong bối cảnh khối lượng công việc ngày càng nhiều.
Bên cạnh đó, công tác hậu cần, phục vụ mọi hoạt động của Đảng luôn đảm bảo.
Không để sai sót gây ảnh hưởng.
Tổng Bí thư cũng lưu ý các cán bộ lãnh đạo, công chức, viên chức.
và người lao động của Văn phòng Trung ương Đảng không chủ quan.
Thỏa mãn với những kết quả vừa qua mà năm Mậu Tuất 2018 tới.
Đang đặt ra những thử thách mới.
Yêu cầu đòi hỏi ngày càng cao. Do đó, cần cố gắng hơn nữa để năm tới.
Hoàn thành xuất sắc hơn nữa mọi nhiệm vụ được giao.